Cô bé Lương Thị Hoài Khanh cùng với bố tìm đến trung tâm tư vấn và trợ giúp dụng cụ chỉnh hình cho người tàn tật của bác sĩ Lê Thành Đô.
Sau một sự cố ngoài mong muốn từ khi còn nhỏ, Hoài Khanh phải làm phẫu thuật cắt bỏ phần chân bị hoại tử.
Mọi sinh hoạt thường ngày của Hoài Khanh đều phụ thuộc vào người thân trong gia đình.
Cô bé luôn mơ ước một ngày nào đó mình có thể tự tới trường, tự dạo bước tới những nơi mình thích.
Sau 3 lần thăm khám, cô bé Lương Thị Hoài Khanh đã có thể tự bước những bước đi đầu tiên trong cuộc đời mà không cần tới sự trợ giúp.
Sau khi cháu Khanh nhà mình phẫu thuật ở bên chấn thương chỉnh hình xong thì được các bác sĩ giới thiệu cho bác sĩ Đô.
Bác sĩ Đô đã tạo điều kiện và xin cho bé được một suất làm chân mới.
Khao khát hơn 9 năm qua của Hoài Khanh đã trở thành hiện thực khi được trung tâm của bác sĩ Lê Thành Đô tài trợ miễn phí làm chân giả.
Với mong muốn giúp đỡ bệnh nhân tốt nhất, bác sĩ Lê Thành Đô luôn không ngừng tìm tòi, học hỏi, cập nhật những kỹ thuật tiên tiến để áp dụng vào xưởng sản xuất của mình.
Với những đóng góp của mình cho xã hội, ông Lê Thành Đô đã nhận được kỷ niệm chương vì sự nghiệp lao động, thương binh và xã hội do Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội ký tặng năm 2016 và rất nhiều bằng khen từ Trung ương Hội Người Cao tuổi Việt Nam.
Những dụng cụ chỉnh hình của người bác sĩ giàu lòng nhân ái Lê Thành Đô chính là niềm động viên ấm áp dành cho người khuyết tật, giúp họ có sức khỏe tốt hơn, tự tin và lạc quan hơn trong cuộc sống.
Cô bé Lương Thị Hoài Khanh đã có thể tung tăng bước đi như bao người bạn cùng trang lứa.
Ông Nguyễn Văn Cách sẽ có một chiếc chi mới nhẹ hơn, thuận tiện hơn chiếc chi giả đã cũ.
Và còn nhiều, rất nhiều những bệnh nhân khác.
Sẽ được bác sĩ Lê Thành Đô và những người đồng nghiệp của mình.